Thay mặt Chính phủ kết luận hội nghị trực tuyến với các địa phương triển khai nhiệm vụ kế hoạch kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2017, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh hàng loạt công việc cần thực hiện trong năm 2018.
Cùng với đó, Thủ tướng đã hoan nghênh và đánh giá cao các ý kiến phát biểu tại hội nghị.
Trong bối cảnh trong nước và quốc tế còn nhiều khó khăn thì chúng ta đã giữ vững được ổn định kinh tế vĩ mô.
Phát triển kinh tế khá và ổn định chính trị xã hội.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng và các địa phương cần tiếp thu ý kiến của nhau để có kế hoạch hành động và phát triển. Trong điều kiện khó khăn về thiên tai, nhân tai thì đều đoàn kết vượt qua, doanh nghiệp và người dân đều đặt niềm tin thị trường, niềm tin vào sự điều hành của Đảng và Nhà nước. Đây là sự động viên rất lớn đối với chính phủ và các địa phương. Hiện chỉ tiêu thu ngân sách đã vượt 100,7%, vượt 0,7% so với chỉ tiêu. Trong.
Đó có nhiều ngành cải cách một cách rất quyết liệt, đạt kết quả tốt. Thủ tướng nêu rõ cần tiếp tục giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Cần tập trung tháo gỡ cơ chế chính sách, những quy định nào kìm hãm sự phát triển của đất nước và từng ngành, từng lĩnh vực.
Việc gì trong thẩm quyền của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành thì phải làm ngay.
Cần phải xử lý nợ xấu và nợ công, chống lãng phí và thực hành tiết kiệm.

Không đúng. Cái mà tiêu cực thì ông lĩnh hết, còn cái hậu quả để lại cho nhà nước như thế.
Chúng ta vui mừng đánh giá cao doanh nghiệp nhà nước hay là các tập đoàn tổng công ty.
Nhưng mà chúng ta phải xử lý nghiêm những cái sai phạm này để ngăn chặn tham nhũng.
Thủ tướng yêu cầu cần chấn chỉnh lại công tác quy hoạch đô thị.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cần nghiêm túc rà soát lại để chấn chỉnh kịp thời trước khi quá muộn.
Không vì lợi ích trước mắt, không vì lợi ích nhóm mà quên lợi ích chung của cả cộng đồng.
Nếu không sớm khắc phục thì sau này ngân sách nhà nước đổ vào cũng không thể đủ để giải phóng mặt bằng.
và làm hạ tầng chống ủn tắc giao thông. Tôi cũng nói luôn.

Biệt là các cơ quan sử dụng ngân sách nhà nước một phong trào tiết kiệm, chống xa hoa lãng phí, phô trương hình thức.
Trong điều kiện nguồn lực nhà nước có hạn.
Phải huy động nguồn lực ngoài xã hội.
Phải củng cố niềm tin vào tiền đồng Việt Nam.
Đảm bảo sức mua của tiền đồng Việt Nam trong trung và dài hạn.
Thủ tướng giao cho Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Nghiên cứu đề xuất hạ lãi suất cho nền kinh tế.
Tập trung phát triển thị trường trong nước.
Mở rộng xuất khẩu, không để tình trạng thua ngay trên sân nhà.
Phấn đấu tăng xuất khẩu cao hơn.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh khuyến khích khởi nghiệp, đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao, thực hiện nghiêm túc việc đóng cửa rừng tự nhiên, đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm.
Quyết liệt xử lý nợ xấu gắn với các tổ chức tín dụng.
Và cần giải quyết một cách căn bản các tổ chức tín dụng yếu kém ngay trong năm nay.